Kỷ niệm 25 năm ra mắt tác phẩm Kính Vạn Hoa, nhà xuất bản Kim Đồng sẽ giới thiệu đến độc giả bộ truyện Kính Vạn Hoa 45 tập theo bản in đầu tiên.
Và nhân dịp này, nhà văn Nguyễn Nhật Ánh và họa sĩ Đỗ Hoàng Tường, người vẽ minh họa cho Kính Vạn Hoa, sẽ gặp gỡ, giao lưu và ký tặng độc giả thủ đô.
Kính Vạn Hoa là bộ truyện nhiều tập kể những chuyện buồn vui, nghịch ngợm trong giới học trò.
Bộ truyện là sự hợp tác dài hơi bền bỉ với nhiều tâm huyết của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh với nhà xuất bản Kim Đồng.
Bộ truyện ra mắt tập đầu tiên vào năm 1995, cho tới năm 2009, bộ sách đã có 54 tập.
Tại buổi ra mắt sách, độc giả có cơ hội được giao lưu trò chuyện cùng với tác giả Nguyễn Nhật Ánh, nghe ông chia sẻ về ý tưởng cũng như chặng đường 25 năm qua của bộ truyện hấp dẫn này.